Đang trên đường vận chuyển thuê ma túy, Lường Văn Long đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp cùng phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Theo đó, vào hồi 19 h ngày 12 tháng 5, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Lường Văn Long về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ hơn 247 gram heroin và hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Long khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một đối tượng không rõ tên tuổi với giá 1 triệu đồng.
Sau khi nhận ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh gửi về, Lý Đức Nghĩa, chú phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Thuê phòng trọ rồi cùng Lý Hữu Đăng bán lại cho các con nghiện.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ trong phòng nhiều bọc ni lông.
Bên trong chứa hơn 51 gram ma túy dạng ketamin và MDMA.
Cùng nhiều tang vật liên quan đến hoạt động mua bán và sử dụng.
Trái phép chất ma túy của các đối tượng.
Sáng ngày 14 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Nghĩa và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đăng.
Để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.